Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam đã quyết định phong tỏa một phần khu resort khách sạn Boutique Hội An từ chiều ngày 10 tháng 3.
Đây là khách sạn có du khách người Anh dương tính với COVID-19 thứ 33 ở Việt Nam lưu trú.
Sau khi đưa du khách người Anh nhiễm COVID-19 ra Bệnh viện Trung ương Huế điều trị, tỉnh Quảng Nam đã triển khai công tác khoanh vùng tiêu độc khử trùng toàn bộ khách sạn Boutique Hội An.
Và tạm dừng việc đón nhận khách lưu trú tại đây từ ngày mười tháng 3.
Đồng thời 4 du khách đang cách ly tại khách sạn này cũng được đưa đến khu cách ly tại trường cán bộ Hội Nông dân Việt Nam.
Khu vực miền Trung Tây Nguyên và 7 nhân viên lễ tân người Việt Nam tiếp xúc gần với bệnh nhân thứ 33.
Được đưa đến phòng khám đa khoa khu công nghiệp Điện Nam Điện Ngọc để tiếp tục theo dõi, giám sát y tế theo quy định.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa tiến hành cách ly hai người nước ngoài cùng đi chuyến bay với bệnh nhân nhiễm COVID-19 số 34 và lấy mẫu kiểm tra đối với hai người này.
Hiện hãng bay cũng đã cung cấp những trường hợp tiếp xúc gần với hai du khách trên.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng đã tiến hành khử trùng tại nơi hai du khách này lưu trú.
Đồng thời xác minh địa điểm mà hai du khách này đã ghé qua, tiếp xúc từ khi nhập cảnh vào Việt Nam.
Bệnh nhân COVID-19 thứ 30 là người Anh đến Huế chiều 6 tháng 3.
Đến sáng 7 tháng 3 đã được cách ly tại khách sạn Moonlight trên đường Phạm Ngũ Lão.
Tối cùng ngày, bệnh nhân đã được chuyển cách ly tại cơ sở 2 Bệnh viện Trung ương Huế.
Trong thời gian lưu trú tại khách sạn.
Bệnh nhân đã rời khách sạn để đi ăn tối cùng bạn đồng hành.
Sau khi đưa bệnh nhân đến bệnh viện, tỉnh Thừa Thiên Huế đã cho phong tỏa khách sạn.
Nhà hàng và tuyến đường bệnh nhân đã đi qua để phun thuốc vệ sinh môi trường.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 và những tác động của tình hình dịch bệnh.
Tới tất cả các mặt của đời sống kinh tế xã hội.
Thành ủy Hải Phòng vừa thống nhất chủ trương không tổ chức lễ hội Hoa Phượng Đỏ năm 2000.
Và kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng Hải Phòng, dừng việc tặng quà cho các hộ gia đình trên địa bàn.
Tạm dừng không xem xét quyết định chủ trương đầu tư đối với các dự án công trình đầu tư mới.
Yêu cầu tổ chức lễ cưới, lễ tang theo hình thức gọn nhẹ.
Ưu tiên sử dụng kinh phí để phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.